Sau hơn một tháng ra mắt thì ứng dụng khai báo y tế tự nguyện toàn dân nCoV đã đạt hơn 6,4 triệu lượt tải.
Với tổng số trên 11 triệu bản ghi khai báo y tế tự nguyện.
Theo Cục Tin học hóa Bộ Thông tin và Truyền thông, tính năng quét mã QR trên ứng dụng nCoV.
Giúp người dùng chia sẻ tình trạng sức khỏe của bản thân với người xung quanh.
Và kiểm tra tình trạng sức khỏe của người đối diện, đã đạt hơn 3,3 triệu bản ghi quét mã QR.
Ncov là một trong hai ứng dụng di động hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Được Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế cùng một số doanh nghiệp công nghệ trong nước thực hiện.
Ra mắt vào ngày chín tháng 3.